Với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Nguyễn Kim Tuấn và Nguyễn Hữu Chiếu vừa bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đầu tháng 6 năm 2018, vì động cơ vụ lợi cá nhân, Nguyễn Hữu Chiếu là trưởng thôn Phù Liễn, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tự khai và điều chỉnh tiêu chuẩn ruộng đời sống của mình với diện tích là 390 m2 về vị trí đất công điền thuộc quản lý của Ủy ban nhân dân xã Hồng Phong, huyện Nam Sách.
Chiếu đã nhờ Nguyễn Kim Tuấn là công chức địa chính xã Hồng Phong làm thủ tục tách thửa đất và chuyển quyền quản lý đất từ Ủy ban nhân dân xã Hồng Phong.
Sang quyền quản lý của cá nhân Nguyễn Hữu Chiếu. Đến ngày 22 tháng 6 năm 2018, Nguyễn Hữu Chiếu đã ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng thửa đất trên cho người khác, thu lời hơn 100 triệu đồng.